Thực hiện yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ, hôm nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã họp bàn các phương án ứng phó với cơn bão số.
Dự báo từ đêm mai ngày 10 tháng 11 đến rạng sáng ngày 11 tháng 11, bão số 6 sẽ đổ bộ vào đất liền, vị trí tâm bão từ các tỉnh Quảng Ngãi đến Khánh Hòa.
Công tác chỉ đạo ứng phó cơn bão số 6 được thực hiện sớm, nên tại tuyến biển, toàn bộ các tàu thuyền đã biết được hướng đi của bão và về nơi tránh trú bão an toàn.
Đáng chú ý, vị trí bão đổ bộ lại ở khu vực vừa chịu ảnh hưởng và thiệt hại của cơn bão số 5, cũng như đây là khu vực có nhiều lồng bè nuôi trồng thủy hải sản của người dân.
Nên ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương hết sức chú ý, chủ động các phương án bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân, kiên quyết không để người dân ở lại trên các lồng bè khi bão đi.

Tàu này, Ban chỉ đạo cũng yêu cầu các địa phương tùy theo tình hình thực tế, chủ động các phương án sơ tán người dân ra khỏi vùng nguy hiểm và có lực lượng bảo đảm tài sản cho người dân để người dân yên tâm sơ tán, tránh tình trạng tiếc của lại quay về.